Ngày 5 tháng 11, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương về dự báo về lũ quét và sạt lở đất các tỉnh Quảng Bình đến Bình Định cho biết là trong 3 giờ qua, từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to, nguy cơ xảy ra lũ quét hay sạt lở đất ở các tỉnh này là rất lớn.
Cụ thể trong 3 giờ qua, từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 30 đến 100 mm. Một số nơi mưa lớn hơn như tại trạm hồ chứa nước Truồi, Thừa Thiên Huế 97 mm, trạm hồ chứa nước Thủy Yên, Thừa Thiên Huế 84 mm, hồ chứa nước Khe Ngang, Thừa Thiên Huế 74 mm, Bình Ngân, Quảng Nam 89 mm.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo trong khoảng từ 6 đến 12 giờ tới, các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định tiếp tục có mưa rất to.
Trong khoảng từ 6 giờ đến 12 giờ tới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh trên, trong đó tại Thừa Thiên Huế đặc biệt là khu vực huyện Phú Lộc, Hương Trà, Quảng Nam đặc biệt là các huyện Hiệp Đức, Núi Thành, Phước Sơn, Quảng Ngãi đặc biệt là các huyện Trà Bồng, Ba Tơ, Sơn Hà, Sơn Tây, Minh Long, Bình Sơn, Bình Định đặc biệt là các huyện Hoài Nhơn và An Lão, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.